Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang cùng các phòng nghiệp vụ của công an thành phố Hồ Chí Minh khẩn trương điều tra truy xét vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào rạng sáng qua tại khu vực dưới chân cầu Tân Thuận, đường Trần Xuân Soạn, phường Tân Thuận Tây, quận 7 khiến hai người tử vong.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 1 giờ 30 phút sáng ngày 17 tháng 7, người dân sống trên đường Trần Xuân Soạn phát hiện một thanh niên đã tử vong nằm gục bên lề đường, ở vùng bụng có nhiều vết đâm, đồng thời nghe thấy một thanh niên khác kêu cứu trong hẻm 67 Trần Xuân Soạn gần đó.
Người thanh niên này cũng đã tử vong với nhiều vết thương. Người dân cho biết đã thấy một nhóm thanh niên lên xe máy rời khỏi hiện trường ngay sau đó.
Nhận được thông tin, Công an phường Tân Thuận Tây, Công an quận 7 và các phòng nghiệp vụ Công an tp Hồ Chí Minh đã có mặt phong tỏa hiện trường để khám nghiệm.
Danh tính của hai nạn nhân được xác định là Nguyễn Phước Hồng, chú quận 7 thành phố Hồ Chí Minh và Trần Văn Chớp quê Vĩnh Long. Hiện công an đang mở rộng điều tra, truy bắt các đối tượng có liên quan.